Giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ ở Hòa Bình chỉ đạo thuộc cấp giả mạo chữ ký, chữ viết, ghi khống nội dung vào tài liệu để hoàn thiện hồ sơ thủ tục.
Công an tỉnh Hòa Bình đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Viết Tuấn, giám đốc Trung tâm Đào tạo và Sát hạch lái xe cơ giới đường bộ, trường Cao đẳng Nghề Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.

Trung tâm được cho là đã chỉ đạo cấp dưới giả mạo chữ ký, thông tin để ghi khống nội dung và một số tài liệu liên quan đến công tác đào tạo, sát hạch. Vụ án đang được Công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục điều tra làm rõ.